Hôm nay ngày 22 tháng 5, Quốc hội sẽ thảo luận về nhiều dự án luật quan trọng.
Buổi sáng, sau khi nghe tờ trình của Chính phủ và báo cáo thẩm tra của Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội về dự án luật thỏa thuận quốc tế.
Quốc hội sẽ nghe tờ trình về dự kiến chương trình giám sát của Quốc hội năm 2021.
Tiếp đó, Quốc hội thảo luận trực tuyến về dự kiến chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2021, điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2020.
Buổi chiều, Quốc hội nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật xử lý vi phạm hành chính.
Sau đó thảo luận trực tuyến về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.